Phương thức, thủ đoạn phạm tội mới. Trước tình hình đó, ngành Kiểm sát Nhân dân đã có nhiều nỗ lực, thực hiện nhiều giải pháp bảo đảm các hoạt động theo chức năng, nhiệm vụ, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, đấu tranh phát hiện, khởi tố mới gần 98.370 vụ án hình sự, tăng 13,4% so với năm 2000.
Toàn ngành kiểm sát nhân dân cũng đã thực hiện tốt các nhiệm vụ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực giao.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra, chủ động phát hiện, mở rộng và đẩy nhanh tiến độ điều tra, khởi tố mới nhiều bị can trong các vụ án tham nhũng.
Điển hình như các vụ án liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cục Đăng kiểm Việt Nam và một số trung tâm đăng kiểm tại các tỉnh thành.
Vụ án xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, công ty Việt Á hay vụ án liên quan tới công ty AIC.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ biểu dương những thành tích mà ngành kiểm sát đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị ngành kiểm sát tập trung đổi mới các mặt công tác.
Gắn với trách nhiệm của người đứng đầu trong lãnh đạo chỉ đạo, điều hành và thực thi nhiệm vụ.
Cùng với đó, tăng cường hơn nữa trách nhiệm công tố trong hoạt động điều tra.
Truy tố xét xử, đặc biệt chú ý chống oan sai, bỏ lọt tội phạm, thận trọng.
Không hình sự hóa các quan hệ kinh tế, dân sự, hành chính, tiếp tục xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Để Viện Kiểm sát Nhân dân thực hiện tốt chức năng thực hành quyền công tố và kiểm soát hoạt động tư pháp.
Hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác Đảng năm 2023.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2024 trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị. Cùng dự có đại diện lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng, Ban Tổ chức Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban Dân vận Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, trợ lý Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Hội nghị đã tập trung đánh giá công tác Đảng năm 2023 của các cấp ủy Đảng.
Các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương và thống nhất nhận định năm 2023, dưới sự lãnh đạo.
Chỉ đạo tuyệt đối, thường xuyên về mọi mặt của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Trực tiếp là đồng chí Tổng Bí thư, đồng chí Chủ tịch nước và đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Tham gia Đảng ủy Công an Trung ương.
Sự phối hợp, hiệp đồng thường xuyên, hiệu quả của các ban bộ ngành trung ương.
Cấp ủy chính quyền các địa phương.
Công an Trung ương và các cấp ủy trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Đã phát huy cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết.
Có nhiều đổi mới trong phương thức lãnh đạo, chỉ đạo toàn lực lượng.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời có nhiều kiến nghị với Đảng, Nhà nước và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Nhiều chủ trương, giải pháp tiếp tục xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu cả về tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị, toàn dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Năm 2024, Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tiếp tục lãnh đạo.
Triển khai quyết liệt, đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp.
Nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu, yêu cầu đề ra.
Tại nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Kết quả các mặt công tác sẽ cao hơn năm 2023.
Trong đó, giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ Công an Trung ương.
Của các tổ chức đảng trong Công an Nhân dân, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của toàn dân.
Giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn để xây dựng, phát triển đất nước.
Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục nhất quán thực hiện thắng lợi các mục tiêu cao nhất.
Mục tiêu bao trùm là giữ vững ổn định chính trị, an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ nhân dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Vì lợi ích quốc gia, dân tộc, bảo vệ môi trường hòa bình, an ninh an toàn lành mạnh.
Phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của toàn dân trong phòng chống tội phạm.
Kiềm chế sự gia tăng của tội phạm, tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự.
Toàn lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục thực hiện khẩu hiệu hành động.
Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các cấp ủy tiếp tục gương mẫu, đi đầu trong thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 và kết luận số 21 của hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên suy thoái về chính trị.
Đạo đức, lối sống, phòng chống tiêu cực, trước hết ngay trong chính nội bộ Công an Nhân dân.
Quyết liệt đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp được xác định.
Trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 05 của Chính phủ.
Và các đề án thành phần đã được phê duyệt, tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 8 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Tại hội nghị, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức lễ trao tặng huy hiệu 40 năm và 30 năm tuổi Đảng.
Tặng các đồng chí đảng viên.
Cùng ngày, Bộ Công an cũng đã tổng kết trao giải các tác phẩm xuất sắc dự thi giải báo chí về xây dựng Đảng.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ 8 năm 2023 trong Công an Nhân dân. Sau gần 8 tháng triển khai, Ban tổ chức Giải báo chí về xây dựng Đảng năm 2023 trong Công an Nhân dân đã nhận được 420 tác phẩm dự thi từ 61 công an đơn vị địa phương. Các tác phẩm dự thi được đầu tư nghiêm túc, công phu với các tuyến bài dài kỳ, tập trung đề cập tới nhiều vấn đề thời sự trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân. Các đơn vị báo chí công an.
sau gần tám tháng triển khai ban tổ chức giải báo chí về xây dựng đảng năm hai nghìn hai mươi ba trong công an nhân dân
đã nhận được bốn trăm hai mươi tác phẩm sự thi từ sáu mươi một công an đơn vị địa phương
các tác phẩm sự thi được đầu tư nghiêm túc công phu với các tuyến bài giải kỳ
tập trung đề cập tới nhiều vấn đề thực sự cho công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng công an nhân dân
các đơn vị báo chí công an nhân dân tiếp tục khẳng định vai trò xung kích tiên phong trong thực hiện nhiệm vụ

ban tổ chức trao hai mươi tám giải cho các tác phẩm xuất sắc
Chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng thành một lực lượng chung với tên gọi là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và được bố trí theo mô.

và một giải a được trao cho tác phẩm để đức tin trở về đường sáng của nhóm tác giả bà thời sự truyền hình công an nhân dân

và một giải c tác phẩm mức tiến trong công tác thu hồi tài sản tham nhũ

và một giải c tác phẩm mức tiến trong công tác thu hồi tài sản tham nhũ